Sau khi nghe các báo cáo của Chính phủ và các cơ quan liên quan, dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đại biểu Quốc hội tiến hành chất vấn các bộ trưởng, trưởng ngành, thành viên chính phủ về các vấn đề được cử tri quan tâm.
Mở đầu phiên chất vấn, đại biểu Trần Tất Thế, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà.
Vì sao đến nay vẫn chưa khắc phục được tình trạng ô nhiễm tại dòng sông Đáy, sông Nhuệ?
Hiện nay tình trạng ô nhiễm môi trường sông Đáy, sông Nhuệ vẫn chưa được khắc phục.
Tình trạng xả thải từ Hà Nội vẫn chưa được giải quyết, khắc phục một cách hiệu quả.
Xin Bộ trưởng cho biết về quan điểm xử lý ô nhiễm môi trường nước sông Nhuệ, sông Đáy như thế nào, có quyết tâm thực hiện không?
Trên thực tế các dòng sông này thì chúng ta đã có thống kê là liên quan đến các địa phương.
Đặc biệt là những địa phương như là Hà Nội thì cái nguồn nước chưa xử lý, đặc biệt là nước sinh hoạt.
Rồi là từ Hòa Bình chảy về Hà Nam. Thì như vậy cho thấy là cái trách nhiệm là các địa phương.
Chúng ta cũng đã có một cái đề án tổng thể về xử lý các ô nhiễm môi trường lưu vực sông.
Trong đó có sông Nhuệ, sông Đáy và trong đó có dòng sông mà đại biểu đã nêu.
Tuy nhiên cho đến hiện nay thì cái việc mà cơ chế phối hợp thì có thể nói là chưa hiệu quả.
Trách nhiệm giải quyết ô nhiễm sông Đáy, sông Nhuệ, nhưng các địa phương trên hai dòng sông cũng phải chịu trách nhiệm.
Đề nghị Bộ trưởng về rà soát lại trách nhiệm của bộ.
Như thế nào? Bộ đã làm tròn trách nhiệm nhưng địa phương chưa chung tay.
Chất vấn Tổng Thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái về việc vì sao tình trạng tham nhũng ngày càng diễn biến phức tạp.
Gây bức xúc cho xã hội. Đại biểu Trần Văn Mão đề nghị làm rõ nguyên nhân và giải pháp của vấn đề này.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội về công tác phòng chống tham nhũng của Chính phủ.
Nhận định tham nhũng vẫn đang là thách thức và là một trong những vấn đề bức xúc nhất của xã hội hiện nay.
Bên cạnh tham nhũng vặt thì các vụ tham nhũng lớn dưới hình thức nhóm lợi ích doanh nghiệp.
Sân sau, công ty gia đình đang bộc lộ cần được nhận diện, đánh giá thực chất.
Với trách nhiệm là cơ quan thường trực của Ủy ban phòng chống tham nhũng của Chính phủ.
Tôi đề nghị Tổng Thanh tra Chính phủ làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm và các giải pháp căn cơ.
Để đẩy lùi thực trạng tình trạng mà báo cáo đã nêu trên.
Cái giải pháp thứ nhất là chúng ta tiếp tục chúng ta tuyên truyền pháp luật để cho người dân.
Toàn hệ thống chính trị cũng như là đặc biệt là cán bộ công chức.
Để mà nắm vững cái luật phòng chống tham nhũng và cái hệ thống pháp luật.
Cái thứ hai thì chúng ta phải tiếp tục chúng ta hoàn thiện cái hệ thống pháp luật.
Để làm sao là nó đầy đủ, rồi toàn diện và đảm bảo là chúng ta kiểm soát được.
Tất cả các cái hoạt động mà đặc biệt là trong cái lĩnh vực quản lý nhà nước.
Của những người có trách nhiệm liên quan tới cán bộ công chức nhà nước.
Cái thứ ba đó thì trong đó trong cái hoàn thiện.
Hệ thống pháp luật thì các vị đã biết, thì điều đầu tiên thì chúng ta phải nhanh chóng.
Chúng ta sửa đổi bổ sung để lần này, kỳ họp lần này thì Quốc hội thông qua.
Cái luật phòng chống tham nhũng sửa đổi trong kỳ họp này.
Tuy nhiên, câu trả lời của ông Lê Minh Khái chưa làm hài lòng đại biểu Trần Văn Mão.
Một cái thực trạng mà Ủy ban Tư pháp vẫn đánh giá đó là bên cạnh cái tham nhũng vặt.
Thì cái lợi ích nhóm, doanh nghiệp sân sau, rồi công ty gia đình nó ngày càng lộ diện.
Vậy thì là Tổng Thanh tra Chính phủ cho biết.
Cái giải pháp căn cơ nào, chỉ một vài giải pháp thôi.
Để mình làm thế nào để mà giảm bớt hoặc là đẩy lùi cái việc mà các cái doanh nghiệp sân sau gia đình này.
Chiều nay, Quốc hội tiếp tục tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.